Lần đầu tiên tại Việt Nam, Bệnh viện Phụ sản Trung ương đã thực hiện thành công kỹ thuật mới giúp những phụ nữ bị tắc vòi tử cung đoạn kẽ không cần phải thụ tinh trong ống nghiệm vẫn có thể mang thai.
Kỹ thuật có tên gọi xử lý tắc vòi tử cung đoạn kẽ bằng nội soi. Theo một số nghiên cứu.
bệnh viện phụ sản trung ương đã thực hiện thành công kỹ thuật mới giúp những phụ nữ bị tắc vòi tử cung đoạn kẽ không cần phải thụ tinh trong ống nghiệp vẫn có thể mang thai